Thành phố Tuy Hòa là địa phương có số lượng ca mắc covid mười chín cao nhất tại tỉnh Phú Yên.
Ngoài tăng tốc lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Thành phố sẽ triển khai xét nghiệm sars cov hai sàng lọc trên diện rộng.
Thành phố Tuy Hòa đã thành lập 12 tổ lấy mẫu để xét nghiệm Sars cov 2 bằng phương pháp.
Real time PCR với những khu vực có nguy cơ cao ở các xã Bình Kiến, An Phú.
Đồng thời lấy mẫu test nhanh cho tất cả các lực lượng tham gia chống dịch trên địa bàn thành phố.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 7 đến ngày 6 tháng 7, khoảng 25.000 người tại thành phố Tuy Hòa.
Sẽ được lấy mẫu xét nghiệm hoặc test nhanh sars cov hai.
Và đến thời điểm này, tỉnh Phú Yên ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy tỉnh này đã ghi nhận 280 ca dương tính sars cov hai, một bệnh nhân đã tử vong.
Trong số 279 ca dương tính sars cov hai đang được điều trị tại tỉnh Phú Yên.
Hai bệnh nhân đang nguy kịch phải thở máy.